Chính thức triển khai dịch vụ vào tháng 12 năm 2018, tính đến thời điểm hiện tại thì ứng dụng gọi xe Bi đã được tải xuống 4 triệu thiết bị di động với hơn 40.000 tài xế, đáp ứng khoảng 250.000 chuyến xe được yêu cầu mỗi ngày.
Như vậy, ứng dụng Bi đã hoàn thành khoảng 12 triệu chuyến xe Bi-Bike và Bi-Car từ khi bắt đầu đưa vào hoạt động.
Hiện ứng dụng gọi xe Bi đã có mặt tại 7 tỉnh thành gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Vũng Tàu, Cần Thơ và Đà Nẵng.
Công ty đặt mục tiêu thu hút 100.000 tài xế đến hết năm 2019, góp phần tạo thêm công ăn việc làm cho người dân, đóng góp vào nguồn thu của địa phương và đồng thời cung cấp dịch vụ tốt hơn cho khách hàng.
Bên cạnh nỗ lực cải thiện chất lượng dịch vụ, ứng dụng Gọi Bi đã từng bước tạo thiện cảm với người tiêu dùng thông qua những hoạt động vì cộng đồng có ý nghĩa.
Cụ thể tại vụ cháy rừng tại Hà Tĩnh, Bi đã vận động được khoảng 300 triệu đồng từ toàn thể cán bộ công nhân viên và tài xế Bi, kết hợp với ngân quỹ cho các hoạt động thiện nguyện của công ty.
Để giúp đỡ người dân Hà Tĩnh sau vụ cháy rừng, Bi đã trao tặng 7 chiếc máy thổi gió đến 7 xã tại huyện Nghi Xuân và Hương Sơn để phục vụ cho công tác phòng chữa cháy rừng.
Đây là một thiết bị phòng cháy chữa cháy chuyên dụng và rất cần thiết đối với người dân khu vực này.